Thông tin tăng giá điện lên mức là 1.720,65 đồng kể từ ngày 1 tháng 12 đã khiến nhiều người dân e ngại rằng.
Điều này có thể ảnh hưởng đến giá cả của thị trường và đời sống của người dân trong thời gian tới.
Giá điện bình quân tăng 6,08%, tức là giá điện bình quân sẽ tăng từ 1.622,01 đồng một kwh lên 1.720,65 đồng một kwh.
Những thông tin trên đã được thông báo từ ngày 30 tháng 11 và nhiều người dân lo lắng bởi việc tăng giá này sẽ ảnh hưởng đến đời sống của họ.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, việc tăng giá điện sẽ khiến cho các mặt hàng tiêu dùng khác có thể tăng giá theo.
giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là giá điện bình quân tăng sáu tám tức là
Theo đó, cơ sở để đưa đến quyết định tăng giá điện dựa vào kết quả kiểm tra giá thành sản xuất.
Kinh doanh điện năm 2016 đã được kiểm toán độc lập và kiểm tra bởi tổ công tác liên bộ. Khách hàng sinh hoạt thì chúng ta hiện nay đang áp dụng 6 cái biểu giá bậc thang, cho nên là cái tác động đến các cái khách hàng sinh hoạt ở cái mức khác nhau. Cụ thể như sau là đối với cái hộ mà tiêu thụ tới 50 kWh một tháng ấy, thì tăng là 3.250 đồng. Đối với hộ mà tiêu thụ tới 100 kW thì là 6.600 đồng. Hộ tiêu thụ tới 200 kW là 13.800 đồng. Hộ tiêu thụ tới 300 kWh là 23.600 đồng. Và lớn nhất là các hộ tiêu thụ tới 400 kW thì báo cáo các đồng chí là hiện nay mức tăng giá điện là 34.800 đồng.
Với những thông tin đánh giá tác động trên, đây cũng là một trong những hành động thể hiện sự công khai minh bạch.
Trong cách tính giá của ngành điện và cũng là bước đệm cho lộ trình thị trường điện trong thời gian tới.